Sáng nay 13 tháng 10 tại thành phố biển Nha Trang, Đảng bộ tỉnh Khánh Hòa đã tổ chức khai mạc Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 18, nhiệm kỳ 2020.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại đại hội.
5 năm qua, tỉnh Khánh Hòa luôn duy trì được sự phát triển ổn định của nền kinh tế.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế GRDP bình quân giai đoạn 2016-2020 đạt 6,1% một năm.
Tổng thu ngân sách 5 năm 2016-2020 đạt 91.541 tỷ đồng.
GRDP bình quân đầu người năm 2020 đạt 73,31 triệu đồng.
Thay mặt Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội ghi nhận và biểu dương những kết quả mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Khánh Hòa đạt được trong 5 năm qua.
Đồng thời chỉ ra những hạn chế khuyết điểm cần phải khắc phục sửa chữa trong thời gian tới.
Để Khánh Hòa trở thành trung tâm kinh tế du lịch, khoa học và công nghệ, trung tâm đào tạo nguồn nhân lực phục vụ phát triển kinh tế biển.
Kinh tế du lịch và chăm sóc sức khỏe nhân dân, giữ vai trò động lực phát triển của vùng duyên hải Nam Trung Bộ và Tây Nguyên, Chủ tịch Quốc hội yêu cầu.
Trong thời gian tới, tỉnh cần chủ động phối hợp với các ban, bộ, ngành trung ương để rà soát, đánh giá việc thực hiện kết luận số 53 của Bộ Chính trị.
Đồng thời, tham mưu đề xuất Bộ Chính trị ban hành một nghị quyết mới về xây dựng phát triển tỉnh Khánh Hòa đến năm 2000.